Cứ đến hẹn lại lên, vào thời điểm này nhiều bà con nông dân thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bước vào cao điểm vụ mùa chăm sóc hoa kiểng để kịp phục vụ tháng du lịch Đồng Tháp vào Tết Nguyên đán.
Còn không đầy một tháng là đến Tết Nguyên Đán.
Hiện nay nhiều bà con thành phố Sa Đéc bắt đầu chăm sóc, trang trí khu vườn, lối đi.
Để kịp phục vụ tháng du lịch Đồng Tháp vào ngày 24, 25 tháng 1, tức mùng 8, mùng 9 tháng Chạp âm lịch.
Cũng như cung cấp hoa kiển cho thị trường Tết năm nay.
Tuy nhiên dù chưa vào đông ken hoa nở, nhưng hiện nay làng hoa đã và đang chào đón rất đông du khách.
Đến đặt hàng, tham quan và mua sắm hoa kiển. Hôm nay mình dẫn đoàn đến, thứ nhất là để cho mấy em nó tham quan cái thiên nhiên nó gần gũi.
Thiên nhiên nó sẽ áp dụng với cuộc sống sau này. Thì đến đây thì mình cũng thấy cái sự thân thiện của người dân ở làng hoa Sa Đéc. Thứ nhất là mình vô cổng tự do, các cháu cũng được ngắm hoa kiểng và mua những cái loại hoa mà các em nó yêu thích. Hiện nay, làng hoa Sa Đéc trồng khoảng 250.000 loại hoa kiểng, trong đó nhiều nhất là hoa hồng, dừa.
Cúc mâm xôi, bách hợp, cát tường, hướng dương, thược dược, vạn thọ.
Đặc biệt năm nay, nhiều bà con làng hoa còn giới thiệu thêm một số giống mới như hoa hồng thơm, cúc lùn để bàn.
Tuy nhiên, theo thông tin của nhiều bà con, do nguyên liệu và cơ sở đầu tư khá cao.
Nên có khả năng một số sản phẩm hoa năm nay có thể nhỉnh giá hơn so với các năm trước.
Hàng năm thì theo tôi thấy thì cái sức tiêu thụ của thị trường ta hay chọn cúc đồng tiền để chơi á.
Thì một là cái màu sắc nó đẹp, hai nữa là cái hoa của Sa Đéc thì nó bền.
Mỗi năm thì trồng khoảng chừng 2.000 tới 3.000, mỗi năm mình mỗi tăng, năm nay tôi trồng 8.000.
Nhưng mà cái giá cả của năm nay thì so với mọi năm thì nó cao hơn.
Lý do là cái nó hai cái là thứ nhất là cái đầu vào cái phân nó nguyên liệu á.
Phân này công cán cao cho nên là buộc lòng nó phải tăng.
Cái thứ hai nữa là cái do thời tiết, cái rủi ro của thời tiết thì nó hay thất thường lắm.
Cho nên là mình phải đầu tư, mình phải che chắn, rồi mình phải ứng dụng khoa học kỹ thuật thêm.
Và phân bón rồi thêm để cho mình làm cái cây nó tốt.
Bên cạnh cùng với hướng đi mới của địa phương là xây dựng thành phố Hoa Sa Đéc gắn với phát triển du lịch.
Theo đó, các tuyến đường được mở rộng, xây dựng cổng qua, con đường qua.
Mở khu vực trưng bày hoa kiển, khu vực phục vụ du lịch.
Qua đây, kỳ vọng trong năm 2018, Sa Đéc sẽ thu hút ngày càng đông lượng khách tìm về thành phố Hoa để du xuân đón Tết.